Sản xuất thành công sinh phẩm mới. Việt Nam làm chủ hai phương pháp xét nghiệm COVID-19.
Đây là thông tin được đưa ra trong cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Hiện trên thế giới đang triển khai song song hai phương pháp xét nghiệm xác định người dương tính COVID-19.
Là xét nghiệm tìm gen virus, gọi là phương pháp PCR, và xét nghiệm kháng thể, thường sử dụng để xét nghiệm nhanh.
Về phương pháp xét nghiệm PCR, thời gian đầu chúng ta sử dụng nguồn sinh phẩm từ nước ngoài.
Từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO, CDC Hoa Kỳ, Đức.
Sau đó, Việt Nam đã phát triển được loại sinh phẩm xét nghiệm PCR do Học viện Quân y phối hợp với công ty Việt Á phát triển thay thế nguồn nước ngoài.
Bộ sinh phẩm xét nghiệm này đã được WHO, Vương quốc Anh công nhận chất lượng và có thể được sử dụng trên phạm vi toàn cầu.
Bên cạnh đó, thời gian qua, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã phối hợp với một trường đại học của Nhật Bản.
Để nghiên cứu và phát triển thành công loại sinh phẩm xét nghiệm kháng thể có độ nhạy, độ đặc hiệu cao hơn nhiều.
So với các loại sinh phẩm chẩn đoán nhanh mà nhiều nước đang sử dụng.
Ưu điểm của bộ sinh phẩm chẩn đoán nhanh này là dễ sử dụng cho tất cả các tuyến, các cơ sở y tế tuyến huyện.
Độ an toàn cao vì xét nghiệm qua mẫu máu, đặc biệt độ nhạy, độ đặc hiệu của sinh phẩm Việt Nam đạt khoảng 95.
Bên cạnh đó, qua đánh giá ban đầu, giá thành của sinh phẩm này rẻ hơn rất nhiều so với sinh phẩm nhập ngoại.
Chỉ khoảng 5 đô la Mỹ một kit xét nghiệm. Hiện Bộ Y tế đang làm thủ tục công nhận sinh phẩm và đưa vào sản xuất hàng loạt.
Việt Nam là nước thứ 5 trên thế giới sản xuất thành công sinh phẩm xét nghiệm nhanh.